Một thực tế cho thấy hiện nay tại tp hcm, đội ngũ cán bộ quản lý giáo viên được đào tạo.
Bồi dưỡng chuyên ngành giáo dục đặc biệt còn ít, chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế tại địa phương.
Nhất là ở các trường có nhiều học sinh học hòa nhập.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 21 trường chuyên biệt, 12 trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục hòa nhập.
Tiếp nhận học sinh chuyên biệt, học sinh khuyết tật mức độ nặng và 725 trường công lập từ mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông dạy học sinh khuyết tật mức độ nhẹ.
Đủ khả năng học hòa nhập với học sinh bình thường.
Số lượng học sinh học hòa nhập và chuyên biệt ngày càng tăng, khiến các trường áp lực nhiều về sĩ số.
Cơ sở vật chất, chỗ học cũng như các điều kiện phục vụ cho từng dạng khuyết tật.
Trong khi đó, đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên được bồi dưỡng đúng chuyên ngành.
chưa đáp ứng được tình hình thực tế, nhiều giáo viên nghỉ việc, chuyển công tác khác.
Gây khó khăn cho việc duy trì và nâng cao chất lượng giảng dạy.